Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức meeting trọng thể lễ kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1968 và 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Tham dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết, Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn ngoại giao, các vị lão thành cách mạng, lãnh đạo các địa phương, cán bộ và nhân.
Dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cách đây 50 năm, vào lúc giao thừa Xuân Mậu Thân năm 1968, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc thư chúc Tết, kêu gọi toàn đảng, toàn quân và toàn dân ta đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào, tiến lên chiến sĩ đồng bào, Bắc Nam sum họp xuân nào vui hơn.
Thực hiện lời kêu gọi của Bác, toàn quân và toàn dân ta đã quyết tâm đứng lên đánh đuổi quân xâm lược, giành lại độc lập cho dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, từ đồng bằng, miền núi và các đô thị miền Nam, quân và dân ta đã kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang, giành thế chủ động trong các chiến trường.
Tại Sài Gòn, dưới sự lãnh đạo của Trung ương Cục miền Nam, lực lượng biệt động Sài Gòn đã mở nhiều cuộc tấn công vào các sào huyệt của địch như Dinh Độc Lập, Tòa đại sứ Mỹ, Bộ Tổng tham mưu, sân bay Tân Sơn Nhất, v.v. Làm cho Mỹ thấy rằng không thể thắng ở trong cuộc chiến tranh Việt Nam.
Đặc biệt hơn là cuộc tổng tiến công và nổi dậy xuân 68 diễn ra ở các đô thị trên toàn miền Nam, trong đó đặc biệt là thành phố Sài Gòn, đã cho Mỹ và chính quyền Sài Gòn hiểu rằng là thế và lực của cách mạng miền Nam và khả năng của quân giải phóng miền Nam Việt Nam đủ sức để tiến công quân địch ở mọi lúc mọi nơi, ngay cả sào huyệt của địch.
Cùng với các lực lượng quân giải phóng, các học sinh sinh viên.
Và trí thức trẻ miền Nam, đặc biệt là học sinh sinh viên và trí thức trẻ Sài Gòn, đã tập hợp quần chúng xuống đường đấu tranh chính trị, kết hợp với đấu tranh vũ trang như phong trào hát cho đồng bào tôi nghe, đồng thời tiếp sức cho lực lượng biệt động Sài Gòn đánh chiếm các cơ quan đầu não của địch.